Sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành chỉ thị số 07 về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó cho phép các khu vui chơi giải trí, điểm tham quan trên địa bàn được hoạt động trở lại.
Nhiều điểm tham quan du lịch trong thành phố đã nhộn nhịp đón khách.
Với những tín hiệu tích cực trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thì dưới sự chỉ đạo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã sẵn sàng lên các phương án phục hồi và phát triển du lịch.
Với cái tình hình Covid hiện nay thì chúng ta sẽ phải trông chờ vào cái lượng khách của nội địa.
Và trên tinh thần nội địa đấy thì có sự kết nối giữa Bắc và Nam cũng như trong cả nước.
Thì sẽ kích cầu và trao đổi cái lượng khách của trong cả nước với cả Hoàn Kiếm.
Trước hết thì cũng sẽ mở các cái tuyến tour để kết nối giữa khu vực phía Nam và khu vực phía Bắc.
Chưa qua đó thì cũng trao đổi cái lượng khách du lịch giữa hai bên.
Phải có cái sự liên kết và truyền thông, không chỉ là không gian Hồ Hoàn Kiếm.
Mà là không gian du lịch chung của cả.
Hà Nội, kể cả nội thành lẫn là ngoại thành.
Tiềm năng du lịch của Hà Nội rất là nhiều.
Và không chỉ là riêng là không gian du lịch Hà Nội mà còn phải liên kết vùng.
Bởi vì Hà Nội thì chính là đầu mối về du lịch, kinh tế, xã hội mà cũng là cái cảng giao thông.
Có thể nói quận Hoàn Kiếm là nơi có nhiều di tích thu hút lượng khách đông đảo.
Như nhà di sản số 87 phố Mã Mây, đình Kim Ngân, phố sách 19 tháng 12.
Phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, nhà tù Hỏa Lò.
Đều đã mở cửa hoạt động, song để quản lý và phục hồi.
Đẩy phát triển du lịch cần sự vào cuộc của chính các đơn vị quản lý. 500 khách đầu tiên đến với Hỏa Lò thì đều được giảm 50% phí. Thứ hai nữa là chúng tôi có rất nhiều những sản phẩm đặc trưng gắn với di tích tặng đến đoàn. Thứ ba nữa là thuyết minh miễn phí, chúng tôi cũng tham mưu cho sở và thành phố là trực tiếp.
Ra phố đi bộ để giới thiệu tuyên truyền về di tích nhà tù Hỏa Lò, xây dựng kế hoạch mở cửa về đêm.
Với cái sự trải nghiệm bước đầu trong tháng 7.
Chúng tôi mong muốn cái sự cảm nhận khi về đêm đối với di tích nhà tù có lẽ là một cái mới và sâu sắc hơn.
Với các giải pháp phục hồi, thúc đẩy phát triển du lịch mà quận Hoàn Kiếm đã đưa ra.
Hy vọng rằng sẽ là những giải pháp kịp thời, đảm bảo an toàn cho khách du lịch.
Trong tình hình dịch Covid-19 như hiện nay, đây cũng là cơ hội để quảng bá về một điểm quận Hoàn Kiếm.
Thủ đô Hà Nội và một Việt Nam an toàn, thân thiện, chú đáo với du khách.